Hôm qua, một đối tượng vận chuyển 90 triệu đồng tiền Việt Nam giả mệnh giá 200.000 đồng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đối tượng Nguyễn Minh Tư bị bắt khi đang vận chuyển 90 triệu tiền Việt Nam giả mệnh giá 200.000 đồng một tờ.
Và 3.000 đô la Mỹ nghi là tiền giả tại khu vực thôn Còn Khoang, xã Hồng Phong, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Qua khai thác, bước đầu Tư khai nhận được một người phụ nữ không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Thuê vận chuyển số tiền trên từ thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc về huyện Bắc Sơn.
Với số tiền công là 5 triệu đồng, khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an bắt giữ.
nguyễn minh tư bị bắt khi đang vận chuyển chín mươi triệu tiền việt nam giả mệnh giá hai trăm linh đồng một tờ